Nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên có đủ phẩm chất năng lực, đồng thời đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, góp phần cho Đảng vững mạnh.
Sáng ngày 28 tháng 3 tại cuộc họp Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lào Cai lần thứ 17, Tỉnh ủy Lào Cai đã triển khai thực hiện chỉ thị số 28 của Ban Bí thư.
Về nâng cao chất lượng đảng viên và giả soát sàng lọc đưa những đảng viên không còn đủ tư cách ra khỏi đảng.
Theo đó, Tỉnh ủy Lào Cai yêu cầu các cấp ủy bám sát chủ trương chỉ đạo của Ban Bí thư nêu trong chỉ thị số 28, tập trung xác định và chỉ đạo những khâu đột phá.
Đặc biệt là ngăn chặn xu hướng chạy theo số lượng trong công tác kết nạp Đảng, kiên quyết không kết nạp Đảng những người chưa đủ tiêu chuẩn, điều kiện.
Người có động cơ vào Đảng không đúng đắn, thực hiện nghiêm quy định nguyên tắc kết nạp đảng viên, đồng thời nghiêm túc tiến hành rà soát, sàng lọc đảng viên.
Kịp thời đưa những đảng viên không còn đủ tư cách ra khỏi Đảng.
Từ năm 2019 trở đi, thực hiện việc rà soát sàng lọc đảng viên là việc làm thường xuyên từ các chi bộ.